Ty là Nguyễn Thị Huyền Trang, sinh năm 1988, là nhân viên phòng kinh doanh, là con gái của ông Nguyễn Đức Truyền, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Gốm sứ Thanh Hà, và Trần Thành Trung, sinh năm 1975, là nhân viên phòng vật tư, cũng đã bị Công an Hòa Bình mời lên làm việc vì có liên quan đến vụ đổ dầu thải vào nguồn nước sông Đà.
Theo ông Nguyễn Đức Truyền, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Gốm sứ Thanh Hà, dầu thải đổ ở nguồn nước sông Đà là của công ty.
Được Trần Thành Trung tuồn ra cho Lý Đình Vũ sinh năm 1982, quê ở Bắc Ninh.
Tuy nhiên, phía gốm sứ Thanh Hà khẳng định là không liên quan đến hành vi xả thải dầu của nhóm ông Vũ.
Việc 10 mét khối dầu thải bị tuồn ra ngoài, lãnh đạo công ty khẳng định không có ai ký lệnh xuất dầu thải cho Vũ và đồng phạm.
Đây là lượng dầu phát sinh trong quá trình vận hành máy móc.
Công ty có giao kết hợp đồng với các đơn vị có đủ năng lực xử lý dầu thải và không biết Vũ là ai.
Trước đó, Công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ 3 đối tượng đã có hành vi xả thải gây ô nhiễm môi trường tại đầu nguồn nước cấp cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã lấy dầu thải từ công ty cổ phần gốm sứ Thanh Hà, tỉnh Phú Thọ, sau đó đem đổ tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đặc biệt là đối tượng được cho là chủ mưu Lý Đình Vũ.
Còn khai nhận nhóm của mình được một nữ giám đốc ở thị xã Phú Thọ thuê đi đổ với giá 7 triệu đồng.
Có liên quan đến.
Trước sự việc sự cố đổ dầu thải gây ảnh hưởng tới cuộc sống của hàng vạn người dân tại phía Tây Nam Hà Nội.
Công ty cổ phần gốm sứ Thanh Hà xin nhận trách nhiệm về việc thiếu sát sao trong quản lý và gửi lời cáo lỗi tới người dân, chính quyền.
Lãnh đạo công ty cũng khẳng định sẽ hợp tác đầy đủ với các cơ quan điều tra để nhanh chóng làm sáng tỏ vụ việc.
Còn liên quan đến vụ việc hành hung nữ phụ đi xe buýt, Công an huyện Ứng Hòa, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích để làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan.
Trước đó đầu giờ chiều ngày 20 tháng 10, xe buýt biển kiểm soát 29B 18823 đang chở khách chiều từ bến xe Mỹ Đình đi bến xe Hồng Quang.
Đến khu vực Xà Kiều, huyện Ứng Hòa, Hà Nội thì có nhóm thanh niên lên xe.
Quá trình di chuyển, nhóm thanh niên đã có những lời lẽ thô tục làm mất trật tự nên chị Đỗ Thúy Hinh là nhân viên phụ xe đã nhắc nhở.
Sau đó nhóm thanh niên này lao vào đánh chị Hinh rồi bỏ đi.
Qua xác định thương tích trên người nạn nhân, cơ quan công an đã tiến hành giám định thương tật.
Đồng thời ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng hành hung nữ phụ xe trên.
Gồm Trịnh Minh Hiếu sinh năm 1995 và Tưởng Kim Hồng sinh năm 1987, cùng chú huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Tuy nhiên khi xuống địa bàn truy xét thì các đối tượng trên đã bỏ trốn.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Công an phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đang khẩn trương truy tìm đôi nam nữ đã chặn đầu xe ô tô tải.
Sau đó dùng kiếm chém nát kính xe vừa xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, vào sáng ngày 21 tháng 10, một nam thanh niên đã đến công an phường Thuận Giao.
Thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương để trình báo về việc chiếc xe tải của anh đã bị đôi nam nữ cầm kiếm đập phá.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 10, khi anh đang chạy xe tải trên quốc lộ 1A.
Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về khu công nghiệp.
đến ngã tư đất thánh của anh

Thì phát hiện chiếc ô tô màu trắng lao ra đường.
Mặc dù đã bấm còi để xin đường và lái xe để đi tiếp.
Tuy nhiên, ngay lập tức xe tải của anh đã bị ô tô nói trên chạy đến chặn đầu.
Lúc này một đôi nam nữ bước xuống mở cốp phía sau xe.
Lấy ra mỗi người một cây kiếm tiến đến hai bên cửa xe tải của anh.
Vừa chửi mắng vừa dơ kiếm chém nhiều nhát vào cửa xe.
Diễn biến vụ việc được anh nhanh tay dùng điện thoại quay lại.
Sau đó đôi nam nữ đã lên xe nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Chiều hôm qua, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đang tạm giữ ba thanh niên là nhóm người đã xông vào một quán nhậu ở Đà Nẵng đập phá.
làm nhiều người hoảng loạn hôm 20 tháng 10.
Trước đó, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh một nhóm thanh niên xông vào quán nhậu.
Dùng tuyếp sắt đập phá đồ đạc.
Khiến hàng chục thực khách hoảng loạn.
Tiếp nhận vụ việc, công an quận Ngũ Hành Sơn đã kịp thời có mặt xử lý.
Và tích cực tổ chức điều tra về tung tích nhóm người manh động nói trên.
Đến chiều ngày hôm qua, nhóm ba người này gồm Trần Công Lợi, Nguyễn Văn Quý và Phan Minh Ân.
Cùng chú quận Sơn Trà đã đến công an trình diện và thừa nhận hành vi nói trên.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nhóm người này khi đến nhậu tại quán.
Đã xảy ra mâu thuẫn với nhân viên quán dẫn đến mất kiểm soát hành vi.
Hiện công an quận đã tạm giữ cả ba thanh niên nói trên để tiếp tục điều tra nguyên nhân dẫn đến sự việc.
Công an huyện Mỏ Cày Nam tỉnh Bến Tre đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tấn Đạt.
Sinh năm 1999, trú tại ấp Thanh Điền, xã Hưng Khánh Trung A, huyện Mỏ Cày Bắc.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào lúc 15 h 45 phút ngày 18 tháng 10, chị Võ Thị Mộng Thuyền.
Trú tại xã Mỹ An, huyện Thạnh Phú, gặp người quen tại quán giải.
Khát trên địa bàn xã An Định, huyện Mỏ Cày Nam.
Tại đây, lợi dụng sơ hở của chị Thuyền trong quản lý tài sản, đối tượng Đạt đã đi đến dùng tay.
Giật lấy túi sách bên trong có nhiều tài sản có giá trị và một số giấy tờ tùy thân khác.
Sau đó nhanh chóng lên xe mô tô tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận trước đó Đạt còn dùng dao thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn hai huyện Mỏ Cày Nam và Mỏ Cày Bắc.
Trong 10 tháng đầu năm nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã xử lý nhiều đường dây tín dụng đen từ Hải Phòng, Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An.
Và hoạt động tại thành phố Hà Tĩnh.
Đáng chú ý là những đường dây tín dụng đen liên tỉnh này hoạt động dưới vỏ bọc là tiệm cầm đồ.
Cho thuê xe tự lái, vay tín dụng sau khi bị lực lượng công an tại đây đấu tranh mạnh.
Đã âm thầm giải thể doanh nghiệp trá hình, thậm chí rút khỏi địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Ba đối tượng người Hải Phòng vào thành phố Hà Tĩnh mở cơ sở cho vay tài chính.
Mà thực chất là hoạt động tín dụng đen.
Các đối tượng đã in tờ rơi và dán quảng cáo trên các địa bàn huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, Can Lộc và thành phố Hà Tĩnh.
Hướng dẫn, gọi điện thoại hoặc trực tiếp đến cơ sở để vay với lãi suất 5.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Tương đương với 182,5% một năm.
Nếu đến hạn mà khách hàng chưa trả được nợ, các đối tượng đến.
Đe dọa, đòi và xiết nợ.
Tính đến nay, có khoảng 130 người vay tiền và trả lãi nóng cho các đối tượng này.
Thiếu tá Nguyễn Quốc Hùng, trưởng công an thành phố Hà Tĩnh cho biết.
Quy định của luật doanh nghiệp năm hai nghìn mười.
Việc cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh đối với doanh nghiệp.
Muốn hoạt động trong lĩnh vực tài chính rất thuận lợi và dễ dàng.
Vì không thuộc danh mục cấm hoặc hạn chế.
Do đó, trên thực tế, các doanh nghiệp trong lĩnh vực này đã tổ chức nhiều hoạt động.
Như mua bán, ký gửi tài sản có giá trị, hỗ trợ cho vay tiền dưới hình thức tín dụng.
Không phải thế chấp tài sản, thủ tục vay đơn giản, không ràng buộc gì.
Chỉ cần ghi thông tin người vay hoặc một số giấy tờ như sổ hộ khẩu.
Chứng minh nhân dân, giấy đăng ký xe là có thể vay được một khoản tiền theo nhu cầu.
Hợp đồng vay tài sản là thỏa thuận giữa các bên.
Dẫn đến việc cơ quan quản lý nhà nước rất khó xử lý.

Trên địa bàn của thành phố không có các cái điều kiện và thời cơ thuận lợi để hoạt động. Và khi nó không có thời cơ và điều kiện để hoạt động thuận lợi.
Thì đương nhiên nó phải tìm nơi khác để mà hoạt động. Là với cái cách làm và suy nghĩ như vậy nên thời gian qua chúng tôi đấu tranh rất là mạnh. Do bị kiểm soát chặt nên trong năm 2019 tại thành phố Hà Tĩnh đã có hơn 300 tiệm cầm đồ giải thể. Thiếu tá Nguyễn Quốc Hùng cảnh báo, dù các đối tượng cầm đầu.
Những đường dây tín dụng đen tạm thời dừng hoạt động.
Tuy nhiên, hoạt động thu hồi nợ vẫn âm thầm diễn ra.
Vậy nên nạn nhân nếu bị đe dọa, hành hung hay bị đối tượng đòi nợ sử dụng thông tin hình ảnh cá nhân.
Để lăng nhục, xúc phạm danh dự.
Thì cần lên trình báo công an địa phương để có biện pháp xử lý, tránh thỏa hiệp.
Một người dân trên địa bàn phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Vừa đón niềm vui khi công an thành phố Con Tum đã hoàn tất các thủ tục pháp lý.
Và tiến hành trao trả lại tài sản đã bị kẻ gian trộm cắp trước đó.
Tài sản chị Quang nhận lại gồm một TV Sony 42 inch và một điện thoại iPhone 8 Plus trị giá hơn 20 triệu đồng.
Đây là tài sản mà đối tượng A Sơn, 23 tuổi, trú tại thôn Co Rờ Bàng 1, xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum.
Đã trộm cắp được khi đột nhập vào nhà chị Quang.
Được nhận lại tài sản sau hơn 2 tháng bị mất, chị Quang bày tỏ sự vui mừng.
Và cảm ơn tới lực lượng công an thành phố Con Tum.
Đặc biệt là đội cảnh sát hình sự đã giúp gia đình tìm lại tài sản.
Hôm cách đây là 2 tháng là nhà tôi có mất trộm là một cái tivi là Sony màu đen 32 inch.
Với lại một chiếc điện thoại iPhone 8 Plus.
Tôi có lên trình báo công an phường và công an phường cũng giải quyết về làm việc cho gia đình tôi.
Đến nay thì có bên công an thành phố là có gọi điện là báo là nhận.
Để bắt được bọn tội phạm.
Và đã nhận lại được số tài sản.
Nay thì bên công an thành phố gọi điện để tôi đến nhận số tài sản bị mất.
Trong lòng tôi nhận được cái số tài sản này thì tôi rất vui mừng.
Và tôi rất chân thành cảm ơn bên công an thành phố.
Mấy các đồng chí bên điều tra.
Tôi xin chân thành cảm ơn nhiều.
Vào sáng ngày hôm qua tại lớp 6A trường Trung học cơ sở Nguyễn Huệ, xã Nguyễn Huệ, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Một học sinh đã dùng bình hơi cay do Trung Quốc sản xuất xịt hơi cay ra phòng học.
Làm các học sinh cùng lớp bị cay mắt, chảy nước mắt.
Ngay khi sự việc xảy ra, nhà trường đã đưa 9 học sinh lớp 6A đến trung tâm y tế thị xã Đông Triều để kiểm tra sức khỏe.
Hiện sức khỏe của các cháu đều bình thường.
Công an thị xã Đông Triều cũng kịp thời có mặt tại hiện trường để làm rõ sự việc.
Tại đây, học sinh sử dụng bình hơi cay cho biết đã nhặt được bình hơi cay trên đường đến lớp học.
Và do tò mò nên khi đến lớp đã mở chiếc bình này ra xem, khiến các bạn bị cay mắt.
Qua vụ việc trên, cơ quan chức năng khuyến cáo các gia đình cần hướng dẫn, chia sẻ cho con em mình.
Đặc biệt là các cháu bé biết cách nhận biết một số vật dụng nguy hại đến sức khỏe cũng như tính mạng.
Để tránh những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với thông tin về tình hình chất lượng không khí tại Hà Nội.
Chiều ngày hôm qua, Chi cục Bảo vệ môi trường.
Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết, chỉ số chất lượng không khí AQI đo được trong 24 giờ.
Tại 10 trạm quan trắc không khí trên địa bàn thành phố từ chiều ngày 20 đến 21 tháng 10.
Đều nằm trong mức kém, màu cam, AQI từ 101 đến 200.
Chỉ số chất lượng không khí dao động từ 113 đến 151.
Như vậy, sau nhiều ngày chất lượng không khí được cải thiện tới mức trung bình và tốt.
Thì đến ngày 21 tháng 10, chất lượng không khí bị kém trở lại.
Nguyên nhân khiến chỉ số chất lượng không khí cao do thời tiết Hà Nội xuất hiện sương mù ở tầng thấp.
Khiến các chất ô nhiễm trong không khí không thoát được để phát thải và bị giữ lại ở sát mặt đất.
Tri cục Bảo vệ môi trường Hà Nội khuyến cáo, với chất lượng không khí ở mức kém.
Nhóm nhạy cảm, tức trẻ em, người già và những người mắc bệnh hô hấp.
Cần hạn chế thời gian ở ngoài trời để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nếu phải ra ngoài trời cần đeo khẩu trang đạt chuẩn.
Để chung tay giảm ô nhiễm không khí khi tham gia giao thông.
Mọi người cần tuân thủ triệt để luật giao thông để hạn chế ùn tắc đường.
Cơ quan chức năng cần tăng cường điều tiết giao thông tại một số khu vực có mật độ giao thông cao.
Khu vực ngoại thành, người dân hạn chế đốt rác và phụ phẩm nông nghiệp.
Thì trong 9 tháng đầu năm 2019, trên cả nước đã xử lý hơn 200 điểm đen là những điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Hiện vẫn còn tồn tại hàng nghìn điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn cần phải được khắc phục và xóa bỏ.
Trong số các điểm đen còn tồn tại có phần lớn là do bất cập về cơ sở hạ tầng giao thông.
Để xóa bỏ những điểm đen về tai nạn giao thông này rất cần kinh phí.
Trong khi đó nguồn ngân sách quỹ bảo trì đường bộ lại rất hạn chế.
Vậy nguyên nhân tại sao các điểm đen vẫn còn tồn tại? Cơ quan chức năng cần phải có giải pháp như thế nào?
Xin mời các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông sau đây của chúng tôi.
Quốc lộ N5 đoạn đi qua huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Tuyến đường này mới được hoàn thiện và đi vào sử dụng hơn một năm nay.
Với hơn 10 km, nhưng tuyến này xuất hiện đến 5 điểm đen về tai nạn giao thông.
Đây là đoạn giao cắt đồng mức giữa tuyến quốc lộ N5 với đường liên huyện, không biển cảnh báo.
Không gờ giảm tốc, không đèn tín hiệu.
Vì thế, mỗi khi phải đi qua đoạn đường này, người dân rất lo sợ.
Sợ nhất là các trẻ học sinh á, là đi ngang đây thì mới sợ.
Theo thống kê, kể từ khi đoạn đường này đi vào sử dụng đến nay.
đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông làm chết 3 người và bị thương 5 người.
Theo chính quyền địa phương, toàn huyện Đô Lương có hơn 10 điểm đen cần phải xóa bỏ.
Có những điểm đen tồn tại dai dẳng cả chục năm nay.
Theo phân cấp, việc xóa bỏ những điểm đen về giao thông.
Nguồn kinh phí chủ yếu là quỹ bảo trì đường bộ.
Như ở huyện Đô Lương, mỗi năm địa phương này thu được khoảng 1 tỷ đồng tiền bảo trì đường bộ.
Nhưng để giải quyết hết các điểm đen tai nạn thì kinh phí phải cần là 20 tỷ đồng.
Do đó, có thể thấy đây cũng là một trong những khó khăn chung của nhiều địa phương khác trên cả nước.
Trong việc xóa điểm đen về tai nạn giao thông.
Kính đề nghị là cấp trên.
Xem xét để giải quyết những cái điểm đen này sớm để làm sao là nó an toàn cho người và các cái phương tiện tham gia giao thông.
Để tránh những cái rủi ro cũng như thiệt hại từ tai nạn giao thông xảy ra.
Rất nhiều các vụ tai nạn giao thông xảy ra chết người do cái nguyên nhân là các cái phương tiện.
Khi mà đi từ đường nhỏ ra đường lớn, mà tại đường nhỏ thì là không có các cái biển cảnh báo.
Không có cái gờ giảm tốc.
Đây là một trong những nguyên nhân rất là phổ biến khi xảy ra tai nạn giao thông trên đường.
Chúng ta phải cần có thời gian và cần nhiều cái nguồn vốn lớn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho rằng để kéo giảm tai nạn giao thông.
Nhiệm vụ cấp bách nhất là xóa bỏ các điểm đen tai nạn.
Chính vì thế, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Cấp bố trí kinh phí hợp lý, coi nhiệm vụ xóa bỏ điểm đen tai nạn giao thông lên hàng đầu.
Tuy nhiên, bài toán về kinh phí để xóa bỏ các điểm đen tai nạn giao thông của các địa phương.
Cũng cần phải tính toán hợp lý.
Ưu tiên số 1 cho việc sử dụng quỹ bảo trì đường bộ là khắc phục giải quyết điểm đen tai nạn giao thông.
Cho nên những vị trí điểm đen tai nạn giao thông thì chúng ta ưu tiên để giải quyết.
Còn những cái hoạt động khác sử dụng quỹ bảo trì đường bộ chúng ta có thể điều chỉnh.
Nếu thực sự là chúng ta đánh giá, lựa chọn chính xác phù hợp và xác định thứ tự ưu tiên đúng.
Thì không phải là chúng ta không có kinh phí để giải quyết.
Trong thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải đã hoàn thành xử lý hơn 200 điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Mục tiêu đến cuối năm toàn ngành sẽ phải tập trung xóa hết 46 điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông trên các tuyến quốc lộ khác.
Tuy nhiên, việc xử lý cũng cần nghiên cứu phù hợp.
Bởi ví dụ như ở khúc cua đèn đen tai nạn này.
Cái mà người dân cần chỉ là những biển báo hiệu hay gờ giảm tốc.
Rất đơn giản.
Và không tốn kém, nhưng nhiều năm trời vẫn chẳng tới đâu.
Rất nhiều bậc phụ huynh đã lựa chọn smartphone hay là máy tính bảng như là một giải pháp để cho con mình giải trí.
Hoặc là để cho những đứa trẻ này chịu ngồi yên một chỗ và cha mẹ có thể làm được những việc riêng mà không cần phải chăm sóc các con. Tưởng rằng đây là cách làm hiệu quả để các con ngồi yên, nhưng những

Việc nhìn gần và tiếp xúc với ánh sáng xanh trong thời gian dài.
Nhưng lại ít tham gia các hoạt động ngoài trời, khiến bệnh cận thị ở trẻ tăng nhanh.
Có những em bé nhỏ quá thì các bạn ấy sẽ chưa thể nào hiểu hết được những cái gì bố mẹ nói.
Nhưng chúng ta sẽ giống như là quy định sau khi con học xong có thể cho con xem khoảng 30 phút, 45 phút.
Và một ngày chúng ta quy định giờ xem như vậy.
Ví dụ như tránh cái việc là buổi tối xong đó các con lại cầm điện thoại ngồi hàng tiếng đồng hồ.
Hoặc là máy tính.
Vì tất cả những cái đó thì đương nhiên mắt các con sẽ phải điều tiết.
Hạn chế làm sao đấy để chúng ta tránh được những cái nguy hại đó.
Ví dụ như là có thể là có cái màn hình.
Hoặc là có những cái kính chống bớt và lọc bớt cái ánh sáng xanh đó.
Ngoài ra thì chúng ta sẽ khuyến khích các con tham gia các hoạt động thể thao.
Các hoạt động ngoài trời.
Ví dụ như là bơi, đá bóng.
Hoặc là các cái hoạt động thể thao mà con yêu thích.
Như vậy thì cũng có thể hạn chế bớt cái thời gian mà các con tiếp xúc với lại các cái smartphone.
Hoặc là những cái điều kiện mà ánh sáng không tốt cho mắt.
Ngày nay thì cũng có nhiều cái biện pháp để mà phòng ngừa ánh sáng xanh.
Như là người ta tạo ra những cái chất liệu kính.
Để ngăn ngừa cái ánh sáng xanh nó vào bên trong mắt.
Hoặc là ở những cái phẫu thuật mắt.
Người ta đặt những cái thủy tinh thể nhân tạo có cái lọc ánh sáng xanh.
Để cũng tốt cho cái.
Cái võng mạc.
Tia sáng xanh thì không tổn hại đến võng mạc.
Còn ánh sáng xanh mà do các thiết bị nhân tạo phát ra.
Ví dụ máy tính, điện thoại, smartphone.
Thì tất nhiên bằng cái cách phòng ngừa là mình hạn chế và giảm cái thời gian tiếp xúc với nó thôi.
Mình để nó tiếp xúc quá dài thì nó sẽ gây ảnh hưởng.
Không những ánh sáng xanh mà bản thân các tia bức xạ điện từ.
Hoặc là mắt mình làm việc quá lâu thôi.
Với máy tính hoặc điện thoại.
Thì nó sẽ gây ra những cái mỏi điều tiết.
Gây ra những cái quá tải cho mắt.
Và đều không tốt cho cái chức năng của mắt.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ gửi tới quý vị những tin tức cập nhật khác.
Xin mời biên tập viên Đào Duy.
Đào Duy xin chào trường quay Hà Nội.
Và xin kính chào tất cả quý vị khán giả.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ chìm tàu.
Vietsun Integrity trên sông Lòng Tàu.
Của huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảng vụ hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đến tối 21 tháng 10.
Lực lượng chức năng đã thu gom được khoảng 30 mét khối dầu.
Lẫn nước quanh tàu bị chìm.
Hiện công tác khắc phục sự cố vẫn đang được triển khai tích cực.
Thông tin ban đầu.
Hàng hóa trong 285 container trên tàu.
Là hải sản đông lạnh, vật liệu xây dựng, gạo cám.
Không có các loại hàng hóa hóa chất gây nguy hiểm.
Đến nay các lực lượng chức năng.
Đã cẩu 18 container lên xà lan.
Và thu gom cố định được 27 container trên sông.
Nhiều container bị trôi giạt xa khỏi hiện trường.
Các tàu vẫn đang được cố định.
Để tiến hành trục vớt.
Hiện Cảng vụ Hàng hải Tp hcm đã yêu cầu.
Chủ tàu Vietsun Integrity.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn hàng hải.
Phòng ngừa ô nhiễm môi trường.
Trong khi đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ cho biết.
Các đơn vị đã thông báo và khuyến cáo người dân.
Thường xuyên theo dõi nguồn nước gần khu vực tàu chìm.
Để kịp thời phát hiện và xử lý.
Khi nguồn nước bị ô nhiễm.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đến thời điểm này thì thành phố có 37 vị trí sạt lở.
Trong đó có 19 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Đe dọa đến tính mạng của người dân.
Những nơi chiếm nhiều vị trí sạt lở nhất.
Là tại huyện Nhà Bè, sau đó đến quận Thủ Đức, huyện Bình Chánh, huyện Cần Giờ.
Theo đó, 4 vị trí sạt lở năm 2018 đã hoàn thành cải tạo đưa vào sử dụng.
Gồm dự án chống sạt lở cấp bách trên tuyến sông Rạch Đỉa, Rạch Rơi, sông Phú Xuân quận 7.
Kè bảo vệ bờ sông khu vực ngã ba sông Bến Lức, kênh Sáng Lý Văn Mạnh, Bình Chánh.
Chống sạt lở khu vực bờ phải thượng lưu cầu Rạch Tôm Nhà Bè.
Kè kiên cố bảo vệ khu dân cư An Hòa Cần Giờ.
Tuy nhiên, năm 2019 lại phát sinh 4 vị trí mới với mức độ nguy hiểm.
Là gói thầu 4A thuộc dự án công trình thủy lợi bờ hữu ven sông Sài Gòn, huyện Hóc Môn.
Bờ phải sông Sài Gòn, từ ngã ba kênh Thanh Đa sông Sài Gòn về phía hạ lưu 550 m, quận Bình Thạnh.
Rạch Dòng, từ rạch Gò Me đến tiếp giáp kè tổ 3 ấp 4 xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Bờ phải rạch Móc Keo, khu dân cư An Hòa, huyện Cần Giờ.
Nguyên nhân sạt lở được cơ quan chức năng nhận định là do tình trạng người dân xây dựng công trình.
Lấn chiếm hành lang an toàn các công trình kè bảo vệ bờ sông, kênh rạch.
Bên cạnh đó, tình trạng sạt lở bờ sông kênh rạch do ảnh hưởng từ nạn khai thác cát trái phép.
Tại các vùng phụ cận sông Sài Gòn, nạn khai thác cát trái phép làm thay đổi chế độ dòng chảy.
Dẫn đến gia tăng xói lở bờ sông.
Thưa quý vị, trong 9 tháng đầu năm 2019, lực lượng chức năng đã kiểm tra 87.350 cơ sở và trường hợp.
Thì phát hiện 11.056 cơ sở trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Và trong đó có 2.697 cơ sở trường hợp bị phạt tiền với tổng số tiền phạt là hơn 39 tỷ đồng.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố đã tập trung kiểm tra các vấn đề liên quan đến an toàn thực phẩm.
Tại các nhà hàng tiệc cưới, dịch vụ nấu đám.
Các cơ sở cung cấp suất ăn công nghiệp, bếp ăn tập thể tại khu chế xuất, khu công nghiệp.
Trong đó tập trung chính kiểm tra các cơ sở cung cấp suất ăn công nghiệp, bếp ăn tập thể.
Tại khu chế xuất, khu công nghiệp là vì giá suất ăn ở những nơi này thấp.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Việc kiểm tra ở những nơi này là để hướng dẫn giám sát nguy cơ ô nhiễm thực phẩm.
Và ngộ độc thực phẩm tập thể, hướng đến bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng và an toàn.
Cho tầng lớp công nhân, nhân dân lao động cũng như các thực khách.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng cũng đã tiến hành lấy các mẫu thực phẩm có trọng tâm trọng điểm.
Tập trung vào các mẫu có nguy cơ không an toàn.
Cụ thể, trong số hơn 11.700 mẫu thực phẩm được lấy để kiểm tra các chi tiêu an toàn thực phẩm.
Có gần 770 mẫu không đạt tiêu chuẩn, chiếm tỷ lệ 6,5.
Còn lại gần 11 mẫu đạt, đạt tỷ lệ 93,9.
Những mẫu không đạt chi tiêu an toàn thực phẩm đã tiến hành xử lý theo quy định.
Song song với công tác thanh tra kiểm tra xử lý thực phẩm bẩn.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố cũng chú trọng xây dựng thực phẩm sạch.
Bằng việc triển khai thực hiện các dự án, đề án, chương trình đảm bảo an toàn thực phẩm.
Như ký kết phối hợp quản lý và kết nối tiêu thụ nông sản thủy sản.
cho các cơ sở trong chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh thành khác, triển khai đề án chuỗi thực phẩm an toàn, phát triển đề án quản lý.
Nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thịt gia cầm và trứng gia cầm.
Ngày 21 tháng 10, Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Chỉ trong vòng một tuần, bệnh viện đã tiếp nhận hai trường hợp bị đái tháo đường.
Nhưng tự ý sử dụng thuốc xuất xứ từ Trung Quốc và mua trên mạng.
Hậu quả là khiến cho một người tự nguyện xin về nhà vì không thể cứu chữa.
Một người đang được điều trị tích cực.
Loại thuốc trị tiểu đường mà chị Võ Thị Bích Liên uống có tên tiếng Việt là tiểu đường hoàng.
Trong thuốc có chứa thành phần Benformin, thuốc đã bị cấm lưu hành toàn thế giới.
Từ hơn 50 năm qua, vì sau khi có ghi nhận hàng loạt ca tử vong.
Liên quan đến nhiễm acid lactic khi dùng thuốc này.
Ngoài trường hợp của bà Võ Thị Bích Liên thì cũng trong tuần vừa qua.
Bệnh viện cũng tiếp nhận một trường hợp 67 tuổi ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua thuốc chứa thành phần benformin nhãn mát Trung Quốc.
Đã xin về nhà vì không thể cứu chữa.
Hai trường hợp đó thì một trường hợp là 52 tuổi, một trường hợp là 67 tuổi.
Trường hợp đầu tiên thì vào viện với một cái lý do tức là đau bụng và yếu cơ.
Thì sau khi vào khoa thì chúng tôi làm xét nghiệm, chúng tôi thấy.
Tức là có một cái tình trạng toan chuyển hóa rất là nặng.
Nồng độ lactate máu tăng cao.
Và khi khai thác thì biết bệnh nhân phát hiện tiểu đường từ tháng 10 năm 2000.
Thì bệnh nhân không đi khám và không điều trị.
Mà bệnh nhân tự mua thuốc tiểu đường hoàn.
Do công ty Dofico sản xuất.
Mà theo như tôi biết, tức là trước đây ở khoa chúng tôi cũng có tiếp nhận.
Những trường hợp uống cái tiểu đường hoàn đó.
Thì sau khi đi thử độc chất thì thấy thành phần trong đó là có thuốc phenformin.
Mà cái thuốc này thì đã được cấm trên toàn thế giới.
Benformin làm cho người bị tiểu đường hạ đường huyết rất nhanh.
Do có chất gây ức chế insulin, gây biến chứng yếu cơ mệt mỏi không thở được.
Và toan máu chuyển hóa.
Một khi đã bị biến chứng, bệnh nhân có nguy cơ tử vong rất cao.
Tại Bệnh viện Thống Nhất từ đầu năm đến nay.
Có đến 5 người tự mua thuốc tiểu đường hoàn điều trị đái tháo đường.
Mặc dù các hoạt chất trong thuốc này đã bị cấm sử dụng.
Một người khi mắc bệnh không nên tự ý mua thuốc điều trị.
Hay áp dụng cách chữa bệnh theo dân gian, hậu quả sẽ khó lường.